Vừa qua, Hội Khmer Việt Nam tỉnh Duyên Hải Co Công, Campuchia đã tổ chức khánh thành trụ sở tỉnh hội thành phố Khemara Phumin.
Nhân dịp này, một lớp học tiếng Việt cho con em người Campuchia gốc Việt cũng được đưa vào hoạt động.
Tham dự buổi khánh thành công trình có đại diện Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại tỉnh Pre Sihanouk.
Đại diện phòng cộng đồng Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia cùng Ban chấp hành Hội Khmer Việt Nam tỉnh Co Công.
Đây là công trình có ý nghĩa quan trọng đối với cộng đồng người gốc Việt trên địa bàn.
Đặc biệt có một lớp học cho con em gốc Việt trên địa bàn học tốt hơn ngôn ngữ và văn hóa của dân tộc.
Các bậc phụ huynh đều mong mỏi con em mình học giỏi ngôn ngữ và văn hóa Việt Nam.
Để mai sau góp phần vào sự nghiệp xây dựng và phát triển của cả đất nước Campuchia và Việt Nam.